Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống số của truyền hình Công an Nhân dân.
Chương trình phát sóng vào lúc 19 h 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh INTV.
Thưa quý vị, mới đây 41 bang của Mỹ đã khởi kiện tập thể công ty Meta.
Với cáo buộc cho rằng mạng xã hội Facebook và Instagram tác động tiêu cực đến trẻ em.
Vụ kiện là đỉnh điểm của cuộc điều tra kéo dài từ năm 2000.
Mà các bang của Mỹ thực hiện, đánh dấu những động thái quyết liệt của chính quyền Mỹ.
Đối với những vi phạm của mạng xã hội ảnh hưởng xấu đến người dùng.
Còn ở Việt Nam, các nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới sẽ phải chịu trách nhiệm như thế nào?
Khi để những thông tin xấu độc xuất hiện trên đó.
Việc xử lý các nền tảng xuyên biên giới có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cần phải thực hiện quyết liệt như thế nào?
Chúng ta sẽ cùng chia sẻ với nhau về câu chuyện này trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với thông tin trong tiểu mục Cảnh báo số.
Website cơ quan nhà nước bị lợi dụng, che nội dung quảng cáo không phù hợp.
Kết quả rà soát của Cục An toàn Thông tin mới đây cho thấy.
Tám tỉnh, thành phố và 10 bộ ngành còn tồn tại 67 website cơ quan nhà nước bị lợi dụng.
Chèn nội dung quảng cáo không phù hợp.
Trong danh sách 67 trang web, tên miền gov.vn phát hiện nội dung quảng cáo không phù hợp.
Trong đó có nhiều trang web đã cảnh báo trước đó.
Những tệp tin có nội dung độc hại xuất hiện trong kết quả.
Tìm kiếm của Google và thực hiện chuyển hướng người dùng sang website khác.
Khi người dùng truy cập đường dẫn.
Điều này có thể dẫn đến nhiều nguy cơ nghiêm trọng nếu bị lợi dụng để đăng tải, phát tán.
Những nội dung xấu độc xuyên tạc về chủ quyền, chủ trương của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Nhiều chiến dịch tấn công mạng quy mô lớn ở nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Hãng bảo mật Kaspersky đã theo dõi và phát hiện hơn 10.000 cuộc tấn công mạng.
Nhằm vào các tổ chức doanh nghiệp thuộc các khu vực khác nhau.
Nằm trong một chiến dịch sử dụng nhiều loại phần mềm độc hại khác nhau với động cơ trục lợi tài chính.
Chiến dịch tấn công này đã được tin tặc tiến hành suốt trong một khoảng thời gian.
Từ tháng 5 đến tháng 10 năm 2023.
Tin tặc đã khai thác có lỗ hỏng trên các máy chủ và máy trạm để xâm nhập hệ thống.
Theo dữ liệu của Kaspersky, các tổ chức được nhắm đến chủ yếu là cơ quan chính phủ, doanh nghiệp.
Và tổ chức thương mại của Nga, Ả Rập Xê Út, Việt Nam, Brazil và Rumani.
Các sự cố tương tự cũng được phát hiện ở Mỹ, Ấn Độ, Maroc và Hy Lạp.

Đó chỉ là một trong số rất nhiều vụ việc đăng tải hình ảnh xấu, tiêu cực, vi phạm pháp luật trên các nền tảng xuyên biên giới.
Nhất là khi những thông tin đó lại xuất hiện từ chính trang cá nhân của những người nổi tiếng, những người có tầm ảnh hưởng trên mạng xã hội.
Dù không có giấy phép lái xe hạng A2, người mẫu diễn viên nổi tiếng Ngọc Trinh đã biểu diễn chạy xe phân khối lớn với nhiều động tác mạo hiểm.
Người này hoàn toàn không mặc đồ bảo hộ, thực hiện nhiều động tác lái xe nguy hiểm, tư thế.
Việc biểu diễn xe này được nhóm hỗ trợ Ngọc Trinh quay, biên tập thành những video clip đăng tải trên các nền tảng mạng xã hội.
Sau đó, các video này đã lan truyền trên không gian mạng với hơn 240 bài post trên Facebook, hơn 650 bài viết trên website, hơn 3.000 video liên quan trên YouTube.
Việc đăng tải nội dung tiêu cực hoặc phát tán những hành vi trái pháp luật đã ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
Ảnh hưởng tiêu cực đến nhận thức, lối sống và văn hóa ứng xử của giới trẻ.
Đặc biệt đây là tài khoản mạng xã hội của người nổi tiếng.
Được hàng triệu người theo dõi. Giới trẻ thứ nhất là phải hiểu biết về các quy định của pháp luật trong cái quá trình là tham gia giao thông hoặc là các cái quy định pháp luật để đảm bảo một xã hội an toàn, lành mạnh. Đồng thời thì giới trẻ cũng phải được trang bị những cái năng lực để đề kháng trước những cái thông tin mang tính chất xấu độc hoặc là tiêu cực ở trên.
Rất là tin thần tượng của mình, rất là yêu thần tượng của mình và sẵn sàng làm theo những hành động của thần tượng.
Thì tôi nghĩ rằng là đấy là một cái hành vi rất là nguy hiểm và nó ảnh hưởng đến không chỉ giới trẻ mà có thể ảnh hưởng đến số đông những người đang sử dụng mạng xã hội hiện nay.
Việc Công an tp Hồ Chí Minh khởi tố, bắt tạm giam người mẫu Ngọc Trinh chính là lời cảnh tỉnh cho những ai coi thường pháp luật.
Sử dụng mạng xã hội là công cụ để đánh bóng bản thân, bất chấp mọi thủ đoạn.
Không chỉ vậy, các nền tảng mạng xã hội cũng đang trở thành mảnh đất màu mỡ.
Để nhiều đơn vị sản xuất, dàn dựng các phim ngắn video có nội dung tình dục hóa, thiếu lành mạnh, phản cảm, giật gân, câu khách.
Nhằm thu hút người xem, thu về lợi nhuận quảng cáo rất lớn.
Tuy nhiên, việc quản lý kiểm soát nội dung của các phim ngắn video clip này lại chưa chặt chẽ.
Do chưa thống nhất về thể loại cũng như trách nhiệm thuộc về cơ quan quản lý nào.

Thì hiện nay thì chúng tôi cũng đang phối hợp với Cục Điện ảnh để mà phân loại.
Bây giờ nó trả lời chung ra là cách xử lý thì nó.
trong một số tình huống nếu mà cái web drama đó được xác định là phim
Huống nếu như mà cái web drama.
Đó được xác định là viêm.
Thì trách nhiệm sẽ là do Cục Điện ảnh.
Lý. Còn lại thì là do bên bộ.
Những thông tin nhảm nhí, thô tục, thiếu văn hóa tràn lan trên khắp các nền tảng mạng xã hội.
Ranh giới giữa giải trí và phản cảm ngày càng trở nên mong manh.
Từng ngày từng giờ, những hình ảnh ấy vẫn đang tác động.
Ảnh hưởng đến tâm lý của người dùng, đặc biệt là giới trẻ.
Đây chính là hệ lụy mà mạng xã hội mang lại.
Và cần phải có những cơ chế, giải pháp quyết liệt để đẩy lùi.
Các nền tảng xuyên biên giới đang ngày càng thể hiện sức mạnh, độ bao phủ rất rộng trong đời sống xã hội.
Nhất là khi số lượng tài khoản ngày càng lớn và độ tuổi người dùng thì ngày một trẻ hóa.
Chính vì vậy, nhiều đối tượng xấu trong nước và ở nước ngoài cũng đang lợi dụng mạng xã hội.
Để tuyên truyền những thông tin thất thiệt, sai sự thật.
Nhằm lôi kéo người dân, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự an toàn xã hội.
Đây là những hình ảnh mà nhóm trừ quỷ Bảo Lộc tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Chữa trị cho người bệnh dù không được các cơ quan chức năng cho phép.
Đánh đập bệnh nhân, hành vi phản cảm là cách mà nhóm người này cho rằng để trừ tà.
Trừ quỷ, chữa mọi bệnh nan y phản khoa học.
Nguy hiểm hơn, nhóm này còn vươn vòi bạch tuộc ra nhiều hoạt động tôn giáo trái pháp luật.
Và lập hàng loạt các trang nhóm Facebook, tài khoản YouTube để đăng tải hình ảnh dụ dỗ người khác tham gia.
Nhóm này đã tích cực lợi dụng cái mạng xã hội, mạng internet.
Để mà tuyên truyền lôi kéo những cái người ở địa phương khác tham gia và nhất là những người nước ngoài.
Bởi vì những người ở xa họ không hiểu được cái bản chất thật sự của nhóm này.
Không hiểu được là những cái hình thức là hoạt động mê tín dị đoan phản khoa học của nhóm này.
Cho nên là nhiều người là do cái nhận thức chưa đầy đủ, họ đã tin theo, nghe theo.
Và những cái clip của nhóm này được đăng tải trên mạng là được dàn dựng rất công phu.
Được chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Hòng là hướng đến cái mục đích là lấy được lòng tin của những cái người mà có nhận thức kém.
Nhóm này lôi kéo được để tham gia người đến địa phương.
Đa số là lợi dụng vấn đề trang mạng xã hội và lôi kéo những người ở xa ngoài tỉnh.
Một số ít và một số là ở nước ngoài, Việt kiều về để tham gia ở đây.
Đối với lại cái việc mà lợi dụng trang mạng để mà tuyên truyền, đưa ra thông tin sai sự thật.
Thì phòng BA05 Công an tỉnh đã xử lý.
Phạt là 3 trường hợp với số tiền hơn 20 triệu đồng.
Đối với lại Nguyễn Thị Thương cũng như linh mục Nguyễn Chu Truyền và một số đối tượng cốt cán.
Qua đó thì cái việc xử lý này cũng là cho quần chúng nhân dân thấy được.
Những cái vi phạm của cái nhóm trừ quỷ Bảo Lộc này đã được chính quyền là xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ đó cũng ngăn chặn và hạn chế tối đa cái việc mà người dân đến đây tụ tập.
Trước thực tế nhiều nền tảng xuyên biên giới có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã đẩy mạnh việc rà soát, kiểm tra, giám sát hoạt động.
Của các đơn vị cung cấp dịch vụ xuyên biên giới tại Việt Nam.
Đầu tháng 10 năm 2023, đoàn kiểm tra của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã công bố kết luận thanh tra toàn diện TikTok tại Việt Nam.
Trong đó kết luận chỉ ra, TikTok đã có nhiều vi phạm liên quan đến dịch vụ thương mại điện tử.
Nội dung độc hại, gây hại cho trẻ em.
Nền tảng này đã vi phạm khi lưu trữ thông tin vi phạm pháp luật Việt Nam.
Tại các máy chủ trong nước gồm thông tin giả mạo, xuyên tạc, kích động bạo lực, kích động tệ nạn xã hội.
Thông tin gây hại cho trẻ em.
Thêm vào đó là quy trình kiểm duyệt TikTok còn chưa hiệu quả để lọt nhiều nội dung vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, văn phòng TikTok Việt Nam và công ty TikTok Việt Nam.
Không trực tiếp tham gia hoạt động quản lý, cung cấp dịch vụ xuyên biên giới vào Việt Nam.
Việc này do TikTok Singapore vận hành.
Điều này gây khó khăn cho công tác quản lý, giám sát của lực lượng chức năng.
Đối với hoạt động của nền tảng này tại Việt Nam.
Sau khi chúng tôi kiểm tra cả văn phòng đại diện và công ty Tiktok Việt Nam.
Thì mới phát hiện rằng là tất cả đều chịu sự quản lý.
Và hầu hết là chỉ có công ty TikTok của Singapore.
Mới có những cái trách nhiệm chính trong các cái sai phạm của TikTok.
Vì vậy nên là chúng tôi có thêm.
Một cái đối tượng thứ ba.
Đó là công ty TikTok Singapore.
TikTok Singapore họ mở văn phòng đại diện, mở công ty.
Nhưng không giao một cái quyền gì cho hai ông này.
Và vì vậy nên khi chúng tôi kiểm tra hai ông này.
Thì hai ông này không có kỳ quyền gì.
Thì đây là cái yêu cầu đầu tiên.
Ông đã hoạt động Việt Nam, ông đã mở văn phòng đại diện, ông đã có công ty.
Thì công ty đó không phải là công ty bình phong.
Mà phải có quyền lực thực sự.
Phải chịu trách nhiệm về hoạt động của mình tại Việt Nam.
Từ những vi phạm trên.
Đoàn kiểm tra yêu cầu TikTok tại Việt Nam.
Chịu trách nhiệm theo quy định pháp luật Việt Nam.
Và cần được TikTok Singapore ủy quyền trực tiếp.
Tham gia hoạt động quản lý, cung cấp dịch vụ xuyên biên giới vào Việt Nam.
Ngoài ra, đoàn kiến nghị các bộ ngành có liên quan.
Trong việc thực hiện kết luận kiểm tra.
Và tăng cường công tác quản lý.
Đối với hoạt động cung cấp dịch vụ xuyên biên giới vào Việt Nam.
Tôi đã nhiều lần nói rồi.
Trong trường hợp mà các nền tảng xuyên biên giới.
Không chỉ có TikTok.
Mà không tuân thủ pháp luật Việt Nam.
Không phối hợp hoạt động theo các quy định pháp luật Việt Nam.
Thì chắc chắn là những nền tảng đó sẽ không được chào đón.
Không được tạo điều kiện hoạt động tại Việt Nam.
Khi mà hoạt động ở Việt Nam.
TikTok sẽ tuân thủ các quy định và pháp luật ở Việt Nam.
Qua cái việc kiểm tra.
thì tiktok cũng sẽ có nhiều cơ hội

Phối hợp.
Với các cơ quan quản lý nhà nước để làm sao mang.
Lại nhiều giá trị tích cực cho người dùng ở trên TikTok nói riêng và người dân Việt Nam nói chung.
Không chỉ riêng TikTok.
Nhiều nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới hoạt động ở Việt Nam.
Đã có nhiều sai phạm.
Nhiều hành vi vi phạm pháp luật.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới trật tự an toàn xã hội.
Chính vì vậy.
Việc hoàn thiện những quy định của pháp luật.
Đồng bộ về cơ sở pháp lý.
Là yêu cầu trước mắt.
Để lực lượng chức năng có cơ sở quản lý.
Giám sát, xử lý những sai phạm.
Và yêu cầu các nền tảng xuyên biên giới hoạt động.
Theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Ngăn chặn những thông tin xấu độc.
Các hành vi vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Không phải là câu chuyện một sớm một chiều.
Trong đó, các nhà cung cấp, đơn vị chủ quản.
Của những nền tảng xuyên biên giới này.
Cần có trách nhiệm hơn.
Đối với việc bảo vệ sự an toàn của người dùng.
Cũng như tuân thủ nghiêm những quy định của pháp luật Việt Nam.
Mọi hành vi vi phạm pháp luật.
Dù là trên không gian mạng.
Cũng đều bị xử lý thích đáng.
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục chủ đề này.
Ở những chương trình tiếp theo.
Còn bây giờ, thời lượng của chương trình Nhịp sống số tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả.
Vào lúc 19 h 45 phút thứ năm hàng tuần.
Trên kênh INTV.